Sau 2 ngày xét xử vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt tử hình đối với bị cáo Nguyễn Minh Tuấn và tù trung thân.
Đối với bị cáo Nguyễn Thị Lan Anh về hai tội giết người và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng đã bạo hành cho bé 3 tuổi là con riêng của Lan Anh khiến cho bé tử vong.
Theo cáo trạng, hai bị cáo thuê nhà trọ tại ngõ 46 phố Phạm Ngọc Thạch.
và đón con riêng của Lan Anh về đây từ đầu tháng 3.
Tại đây Tuấn mua ma túy đá cất giấu trong nhà để hai vợ chồng dùng dần.
Ngày 29 tháng 3, thấy con riêng của vợ không nghe lời.
Hai vợ chồng bị cáo đã liên tục thay nhau bạo hành cháu bé và sử dụng ma túy nhiều lần.
Sáng ngày hôm sau thấy thân nhiệt cháu bé cao bất thường, khó thở, tím dần.
Hai bị cáo đã gọi xe cấp cứu nhưng cháu bé đã tử vong sau đó.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo nguy hiểm cho xã hội.
Đã xâm phạm đến quyền được sống của con người, đặc biệt là trẻ em.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Do vậy cần có hình phạt nghiêm khắc đối với hai bị cáo để trừng trị, giáo dục và phòng ngừa chung.